Cùng tìm hiểu xem đâu là nguyên nhân hàng đầu gây ra đột quỵ.
Thưa bác sĩ, nguyên nhân hàng đầu gây đột quỵ là các cục máu đông gây tắc mạch máu hay còn gọi là nhồi máu não.
Thưa bác sĩ thì các cục máu đông này từ đâu mà ra và ngoài gây tổn thương mạch máu ở não ra?
Thì chúng còn có thể gây tim, chúng có thể đến tim và gây nhồi máu cơ tim.
Thì việc này có đúng hay không ạ? Trường hợp này thì có được coi là đột quỵ hay không ạ? Vâng.
Câu hỏi cũng rất là hay.
Thì chúng ta biết rằng là 80% các trường hợp đột quỵ tức là nhồi máu não.
Như là biên tập viên Hồng Anh vừa nói là nguyên nhân chính của đột quỵ gọi là nhồi máu não do các cục nghẽn, cục máu đông.
Còn 20% lại còn lại là xuất huyết não.
Thì về nhồi máu não, tức là chúng ta hình dung là cái mạch não nó bị tắc nghẽn.
Tắc nghẽn thì có thể là.
Do cục máu đông nó hình thành tại cái mạch máu đó.
Hoặc là cục máu đông được hình thành từ nơi khác.
Nhưng mà di chuyển đến làm tắc nghẽn cái mạch máu đó.
Thì người ta.
Cái trường hợp đầu tiên gọi là huyết khối tắc mạch.
Và trường hợp thứ hai gọi là thuyên tắc mạch.
Vậy thì nguồn gốc của cục nghẽn, cục tắc này.
Nói nôm na thì chúng ta dễ hiểu.
Nó có hai nguồn gốc.
Một là nguồn gốc từ động mạch.
Các động mạch lớn bắt đầu xuất phát từ tim như động mạch cảnh.
Động mạch chủ.
Và nguồn gốc thứ hai là nguồn gốc tại tim.
Vậy thì chúng ta sẽ biết rằng là có hai nhóm bệnh mà dễ gây đột quỵ.
Tức là nhóm bệnh mà gây vữa xơ động mạch.
Và nhóm bệnh là nhóm bệnh tim mạch.
Mà làm dễ hình thành các cục máu đông trong các buồng tim.
Rồi bắn ra, luân chuyển theo vòng tuần hoàn.
Di chuyển đến mạch não gây tắc mạch.
Vậy thì nhóm bệnh mà gây vữa xơ động mạch.
Cái động mạch bị vữa xơ.
Cái mảng vữa xơ nó có thể bị long.
Bị chóc ra.
Nó di chuyển theo dòng máu.
Đến một cái chỗ nó không di chuyển được.
Thì nó lấp cái dòng cái mạch ấy lại.
Và hồng cầu cũng như là tiểu cầu.
Và các thành phần khác của máu.
Đến nó kết dính ở đấy.
Nó hình thành cái danh từ người ta gọi là.
Huyết khối vữa xơ.
Gây tắc mạch. Thì.
Những cái nhóm bệnh này thì bao gồm.
Những bệnh lý mà gây vữa xơ động mạch.
Mà rất mạnh như thế.
Ví dụ như là tăng huyết áp.
Hai là rối loạn lipid máu.
Ba là tiểu đường.
Đấy là ba cái bệnh mà.
Dễ gây vữa xơ động mạch.
Hình thành các mảng vữa xơ.
Và nghẽn lấp lòng mạch.
Nhóm bệnh lý thứ hai.
Là bệnh lý tại tim.
Mà gây ra các cục máu đông trong tim.
Thì hàng đầu là các bệnh lý về van tim.
Ví dụ như là.
Bệnh hẹp hở van hai lá.
Và cái nhóm bệnh thứ hai.
Của tim mạch.
Là làm cái những bệnh.
Làm cho tim đập không đều.
Mà người ta gọi là loạn nhịp tim.
Trong cái quá trình loạn nhịp ấy.
Do là tim bóp nó không đều đặn.
Nên là dòng máu luân chuyển trong tim.
Nó cũng không.
Đi theo một cái chu trình đấy, lúc nó.
Lúc tim không bóp.
Thì nó nằm lại lâu.
Mà lúc bóp thì nó đi.
Vân vân vân vân.
Thế thì cái hình.
Cục máu nó hình thành.
Tại trong buồng tim.
Và nó bắn đi.
Và cái nhóm bệnh thứ ba nữa.
Những ví dụ như là.
Nhồi máu cơ tim.
Nhồi máu cơ tim.
Thì nó làm cho một vùng.
Của cơ tim nó không vận động.
Và chính cái vùng cơ tim.
Hay không vận động ấy.
Thì máu nó dễ đông.
Và nó hình thành.
Các cục máu đông.
Ở trong cái tim ấy.
Và nó bắn đi.
Vậy thì nó bắn lên mạch não.
Thì nó gây nhồi máu não.
Nhưng mà cũng có thể.
Là cái cục máu đông từ tim.
Nó di chuyển.
Nó làm tắc nghẽn.
Cái động mạch vành.
Thì nó gây ra là.
Trên là có nhồi máu não.
Thì dưới thì có nhồi máu cơ tim.
Tuy nhiên nhồi máu cơ tim.
Người ta không gọi là đột quỵ.
Người ta gọi.
Luôn đó là nhồi máu cơ tim.
Và đột quỵ thì là gọi là.
Danh từ dành riêng cho.
Nhồi máu não.